Thưa quý vị, ngày hôm nay tức là ngày mùng 2 Tết Nhâm Dần.
Cả nước đã ghi nhận số ca mắc mới COVID-19 thấp nhất trong khoảng 2 tháng vừa qua.
Trong ngày có gần 6.800 ca khỏi, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 2.068.853 ca.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là trên 181,5 triệu liều.
Trong đó tiêm mũi 1 là gần 79,1 triệu liều, tiêm mũi 2 là gần 74,2 triệu liều.
Tiêm mũi 3, tiêm bổ sung, tiêm nhắc và mũi 3 liều cơ bản là trên 28,3 triệu liều.
Với những kết quả như trên trong công tác tiêm chủng, tính tới thời điểm này.
Nước ta là một trong 6 nước có độ bao phủ vaccine phòng COVID-19 cao nhất trên thế giới.
Trong năm 2021, chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 lớn nhất trong lịch sử đã được triển khai thành công.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là 99,9% và tỷ lệ tiêm đủ hai liều là 96.
Dân số từ 18 tuổi trở lên, trong đó đã có 38,5 người dân đã được tiêm mũi 3.
Tỷ lệ trẻ em từ 12 đến 17 tuổi tiêm mũi 1 là 94,8% và mũi 2 là 87.
Đã từng là nước tiếp cận vaccine chậm, nhưng với ý chí và sự vào cuộc của cả bộ máy chính trị.
Việt Nam trở thành một trong số 6 quốc gia hàng đầu trên thế giới về tốc độ và tỷ lệ bao phủ tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Thậm chí đã về đích sớm hơn so với mục tiêu khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới.

Mươi phút ngày hôm nay, tổng số liều đã tiêm ở Việt Nam là gần 181,6 triệu liều.
Trong đó vào ngày 1 tháng 2, tức là ngày mùng 1 Tết Nguyên đán Nhâm Dần, hệ thống y tế đã tiêm hơn 150.000 liều.
Và đây là nỗ lực của cả hệ thống y tế trong thực hiện chiến dịch tiêm vaccine mùa xuân năm 2022, tiêm chủng xuyên Tết.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc thần tốc thực hiện chiến dịch tiêm chủng mùa xuân.
Toàn hệ thống y tế cả nước đã rất nỗ lực đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người để tiêm vaccine cho các đối tượng.
Cho toàn bộ trẻ em và người lớn có chỉ định và đến thời gian tiêm.
Tính đến hết tháng 1 năm 2022, Bộ Y tế đã tiếp nhận đủ số vaccine phòng COVID-19 mua từ nguồn ngân sách nhà nước.
Trong tổng số 213,7 triệu liều đã tiếp nhận, đã phân bổ 196 triệu liều.
Còn khoảng 17,7 triệu liều chưa phân bổ do mới được tiếp nhận.
Cần tiến hành các thủ tục để kiểm định chất lượng và xuất xưởng vaccine.
Với tinh thần làm tốt, làm hiệu quả để hoàn thành mục tiêu tiêm chủng cho toàn bộ các đối tượng được chỉ định.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19 xuyên Tết, không nghỉ một ngày nào.
Nhằm tạo điều kiện cho người dân được tiêm vaccine đầy đủ, tăng tỷ lệ tiêm phủ tại thành phố.
Nhiều điểm tiêm chủng xuyên Tết vẫn được tổ chức tại 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Người dân đến tiêm chủng không cần đăng ký danh sách trước.
Tại khoa cấp cứu Bệnh viện Lê Văn Thịnh, thành phố Thủ Đức, cũng như mọi năm.
Các kíp trực sẽ thay phiên nhau làm việc suốt 24 tiếng.
Điểm đặc biệt của năm nay đó là bên cạnh khám sàng lọc khu phía ngoài, cấp cứu cho bệnh nhân.
Thì các nhân viên y tế có thêm nhiệm vụ mới là tiêm vaccine cho bất cứ người dân nào khi có nhu cầu.
Do các điểm tiêm tại các cơ sở chỉ định tích hợp cùng với khoa cấp cứu của bệnh viện.
Nên dự kiến các điểm tiêm sẽ mở cửa xuyên suốt 24 giờ trong dịp Tết cho đến ngày 28 tháng 2.
Đối tượng được tiêm là toàn bộ trẻ em và người lớn có chỉ định và đến thời gian được tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Một tin vui nữa là hôm qua ngày 1 tháng 2, tức ngày mùng 1 Tết Nhâm Dần.
Cả nước ghi nhận giảm gần 1.700 ca mắc COVID-19 so với ngày trước đó.
Trong ngày có gần 40.000 F khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 2.062.058 ca.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là trên 181,4 triệu liều.
Bộ Y tế tiếp tục chỉ đạo các tỉnh, thành phố tổ chức triển khai chiến dịch tiêm chủng mùa xuân trên địa bàn.
Bảo đảm hiệu quả và an toàn, tiêm chủng theo đúng số lượng vaccine phòng covid mười chín đã được cấp, không để lãng phí vaccine.
Các đơn vị liên quan thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Các địa phương không được tự đặt ra yêu cầu quy định về phòng chống dịch trái với quy định của Trung ương và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Yêu cầu các cơ sở y tế thực hiện nghiêm chế độ trực Tết, bảo đảm đầy đủ thuốc, sinh phẩm, trang thiết bị và lực lượng cán bộ nhân viên y tế.
Sẵn sàng phục vụ cho công tác phòng chống dịch COVID mười chín và khám chữa bệnh cho người dân trong dịp Tết.
Tiếp tục chủ động bám sát diễn biến tình hình dịch do chủng mới Omicron gây ra, tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Đặc biệt là công tác kiểm tra, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm các quy định về phòng chống dịch.
Thưa quý vị, theo phát động của Thủ tướng Chính phủ, ngành y tế và các địa phương đã triển khai chiến dịch tiêm chủng thần tốc mùa xuân 2000.
Với tinh thần làm việc xuyên Tết, làm ngay, làm tốt, làm hiệu quả trong cả những ngày nghỉ Tết.
Các lực lượng sẽ đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người để hoàn thành mục tiêu tiêm chủng cho toàn bộ các đối tượng được chỉ định.
Đây là việc làm thể hiện lòng quyết tâm, nỗ lực hết mình của Đảng, Chính phủ, đồng thời là ý chí quyết tâm cao của đội ngũ y tế.
30 sáng ngày 29 tháng Chạp năm Tân Sửu, các y bác sĩ tại điểm tiêm chủng mùa xuân thuộc Trung tâm Y tế quận Hai Bà Trưng.
Vẫn đang triển khai tiêm vaccine cho người dân. Có lẽ đây là cái Tết đặc biệt nhất đối với họ.
Vì các y bác sĩ vừa phải thực hiện nhiệm vụ trực tại cơ quan, vừa tiến hành tiêm vaccine cho nhân dân.
Theo chỉ thị của chính phủ thì giám đốc cũng đã chỉ thị cho toàn bộ nhân viên của chúng tôi.
trong chín ngày tết chúng tôi đã triển khai tiêm vaccine cho người dân
Chúng tôi luôn luôn phải thường trực tại các điểm tiêm chủng để đảm bảo là người dân trên địa bàn được tiêm đủ 3 mũi tiêm.
Dù bất kể thời gian nào và thực hiện theo như thế thì chúng tôi cũng quán triệt là năm nay là chúng tôi là không về quê.
Và chúng tôi luôn luôn thường trực tại đơn vị.
Chiến dịch thần tốc tiêm chủng mùa xuân có ý nghĩa to lớn về nhiều mặt, bởi tỷ lệ bao phủ vaccine càng cao.
Nguy cơ lây nhiễm, số ca mắc, tỷ lệ chuyển nặng và tử vong càng giảm. Tính mạng, sức khỏe của mỗi người đều rất quý.
Và vaccine là vũ.
Khí là lá chắn hiệu quả nhất để bảo vệ, nhất là với những người cao tuổi, người có bệnh nền.
Đối với cái tình hình dịch bệnh đang rất là phức tạp thì đối với các y bác sĩ nói chung thì đều phải có một cái tinh thần trách nhiệm.
Rất là cao và trong trực cũng như là trong vấn đề tiêm chủng và để cho phục vụ cho người dân có thể được một cái Tết vui vẻ.
Thì chúng tôi là những y bác sĩ thì ngày này thì đáng nghĩa là phải được bên.
Gia đình, vui vẻ ăn Tết bên gia đình thì lúc nào cũng phải sẵn sàng với một cái tinh thần trách nhiệm cao nhất để mục đích an toàn cho người dân.
Chiến dịch tiêm mùa xuân này thì các bác sĩ làm việc rất là chăm chỉ và rất là nhiệt tình thôi.
Việc triển khai này nó sẽ tạo điều kiện cho những người bận rộn và chưa có thời gian tiêm.
Nó giúp cho em tiêm được trước Tết để có thể ăn Tết yên tâm hơn.
Tỷ lệ bao phủ vaccine là yếu tố tiên quyết để cùng với thuốc điều trị và ý thức.
Người dân giúp chúng ta có thể tự tin, yên tâm mở cửa trở lại an toàn các hoạt động kinh tế xã hội trong thời gian sớm nhất.
Phải tranh thủ từng giờ, từng ngày, chạy đua với thời gian để triển khai chiến dịch tiêm chủng mùa xuân.
Hoàn thành mục tiêu tiêm chủng sớm thì nhiều người sẽ được bảo vệ, nhiều cơ sở kinh tế được mở cửa.
Nhiều người lao động được trở lại làm việc, học sinh lại được cắp sách tới trường.
Tình hình dịch bệnh vẫn đang tiếp tục.
Có những diễn biến mới.
Vì vậy, Tết này thì nhiều y bác sĩ cũng như những nhân viên y tế và cả các tình nguyện viên.
Cũng đã tình nguyện ở lại ăn Tết cùng các bệnh nhân.
Mời quý vị cùng chúng tôi theo dõi không khí Tết ở Bệnh viện Dã chiến Tp Hcm.
Sắc xuân và những hương vị Tết cổ truyền được chính các y bác sĩ tại đây chuẩn bị.
Dù không được đủ đầy nhưng tràn ngập sự yêu thương và ấm áp.
Mấy nay nghe nhạc xuân rồi nó báo về nghe cũng nôn nôn, cũng muốn về ăn Tết.
Mấy anh em cùng chung tay chia sẻ dựng lên cái cây mai đó có không khí Tết.
Cũng cảm ơn các bác sĩ ở đây cũng tận tình cho bệnh nhân, góp phần cho bệnh nhân càng mau hết bệnh.
Tình hình dịch bệnh vẫn đang tiếp tục có những diễn biến mới.
Vì vậy Tết này, hầu hết các bệnh viện dã chiến ở thành phố Hồ Chí Minh đều trực chiến đảm bảo 100% quân số.
nhiều y bác sĩ đều đảm bảo một trăm linh quân số
Nhân viên y tế và cả các tình nguyện viên cũng đã tình nguyện ở lại ăn Tết cùng bệnh nhân.
hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ để đón được một cái tết trọn vẹn và ý nghĩa
Tiếp tục gác lại niềm vui riêng, lực lượng y tế cả nước đã và đang góp phần đem lại một cái Tết an toàn.
Và mùa xuân bình yên cho người dân.
Một năm mới nữa đã đến, nhiều ước vọng được gửi gắm.
Và với những y bác sĩ tại đây, mong rằng sẽ không phải tiếp đón thêm nhiều bệnh nhân.
Và mọi người hãy tuân thủ nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Bởi điều này sẽ giúp các y bác sĩ sớm được trở về.